các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trộm 3 điện thoại smartphone, hai máy ảnh, một đồng hồ và một lắc vàng. Gần đây nhất, tối ngày 21 tháng 11, Trần Được và Nguyễn Hoài Nam cùng một số đối tượng khác đột nhập vào nhà người dân tại phường 3 trộm nhiều tài sản giá trị. Hiện công an thành phố Tuy Hòa đã thu hồi một laptop, một máy tính bảng, hai đồng hồ cùng nhiều.
Tài sản khác, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.